Trong buổi làm việc của đoàn công tác Bộ Công Thương tại tỉnh Điện Biên.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đề nghị các đơn vị trong bộ phối hợp với địa phương.
Ra soát lại các kiến nghị của tỉnh.
Qua đó hỗ trợ ngành công thương tỉnh Điện Biên hoàn thành nhiệm vụ chính trị trong giai đoạn tiếp theo.
Theo báo cáo của tỉnh Điện Biên, thì giá trị sản xuất công nghiệp trong 6 tháng đầu năm ước đạt hơn 1.300 tỷ đồng.
Trong đó thì lĩnh vực điện được vận hành khai thác ổn định.
Giá trị công nghiệp chế biến ước đạt 1.130 tỷ đồng, hoạt động khai thác khoáng sản duy trì ổn định.